Để bán kiếm lời. Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang tập trung truy bắt người đàn ông sát hại con ruột của mình, sau đó trốn vào rừng sâu. Trước đó, đối tượng Đinh Văn Thôi, 45 tuổi, trú ở xã Sơn Thủy, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Sáng ngày 27 tháng 5, Thôi đã dùng dây thừng treo cổ con gái 4 tuổi và bản thân.
Khi người vợ về thì phát hiện, cắt dây giải cứu và đưa hai cha con đến trạm y tế xã Ba Vì.
Nhưng nhân viên y tế xác định cháu bé tử vong trước đó.
Ngay sau đó Thôi đã bỏ trốn vào khu vực rừng giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Con Tum.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với huyện Ba Tơ đang phối hợp tập trung truy bắt Đinh Văn Thôi hiện đang trốn ở rừng sâu.
Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng là Nguyễn Sơn Thành.
Chú ở tỉnh Nam Định, Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Trung Thành, chú ở tỉnh Thái Bình về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay, 7 điện thoại di động, hai máy in màu.
Con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Xuân Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm băng cấp các loại giấy tờ giả.
Cam kết là phôi thật bằng thật.
Để vận chuyển giấy tờ giả cho các cá nhân đặt hàng, Lê Bảo Tín là quản lý bưu cục.
Thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT tại phường 12 quận Tân Bình, tp hcm.
Sẽ chuyển các giấy tờ giả cho Thành đăng ký tên sản phẩm là tranh thổ cẩm, tranh đính đá, sim thẻ.
Chọn hình thức thanh toán chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Nếu như các đơn hàng bị chuyển hoàn về biêu cục thì Tín sẽ hủy toàn bộ các đơn hàng.
Tại Lào Cai, công an thành phố Lào Cai vừa triệt phá bắt giữ thành công nhóm đối tượng.
Có hành vi chiếm đoạt tài sản của các tiểu thương trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước đó, trong những ngày đầu tháng 4 năm 2023, liên tiếp nhiều tiểu thương tại chợ Kim Tân, Nguyễn Du, Cốc Lếu.
Gửi đơn trình báo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai về việc đã bị một đối tượng nữ giới.
Dùng thủ thuật là đổi tiền rách rồi lợi dụng sự mất kiểm soát để chiếm đoạt số tiền lớn của các tiểu thương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khoanh vùng điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan gồm.
Trần Thị Gái, Quách Đức Huấn, Lại Thế Đáp, cùng chú ở tỉnh Thái Bình.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, một xe mô tô, một điện thoại di động và 47 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại An Giang, Công an tỉnh An Giang cho biết Công an thị xã Tân Châu đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Lực 23 tuổi và Nguyễn Văn Đô 18 tuổi.
Cùng chú ở thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó Lực và Đô đến trung tâm thương mại thị xã Tân Châu, phát hiện trong khu chợ cá có rất nhiều vật dụng của các tiểu thương buôn bán cá để lại và không có người trông coi.
Nên đã lấy trộm tổng cộng 55 mâm thau chảo nhôm có tổng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Tài sản trộm cắp được hai đối tượng mang về nhà cất giấu, sau đó đem bán phế liệu để lấy tiền tiêu xài.
Thời tiết đang bước vào cao.
Điểm của mùa nắng nóng và rất nhiều người dân muốn mở các cửa sổ hay là cửa thông gió để lấy khí trời giúp cho ngôi nhà của mình thoáng mát hơn.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những nguyên nhân tạo điều kiện cho kẻ gian thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Những vụ việc vừa được công an thành phố Đà Nẵng phát hiện làm rõ trong thời gian vừa qua cho thấy.
Vẫn còn sự chủ quan của một bộ phận người dân trong tự phòng và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Phan Minh Hậu, 26 tuổi.
Chú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có công việc làm ổn định nhưng muốn có tiền để tiêu xài nên Hậu nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản. Cho tiền trả con không?
Từ tháng 3 năm 2023 cho đến nay, Hậu khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cũng như toàn địa bàn thành phố, đem bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết, Hậu từng chấp hành án về hành vi nói trên, vừa mãn hạn tù lại tiếp tục tái phạm.
Lợi dụng giờ khuya, lúc người dân đang ngủ, đột nhập vào nhà bằng cửa sau.
Lấy trục vít bẻ khóa và vô phòng khách phòng ngủ, lấy điện thoại, laptop, vàng, những đồ có giá trị.
Còn đây là nhóm đối tượng từ 15 đến 16 tuổi, gồm Lê Quốc Huy, chú quận Sơn Trà.
Nguyễn Thành Đạt và Võ Văn Tùng cùng chú quận Thanh Khê.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ khi cùng rủ nhau đi đột nhập các xe ô tô không khóa cửa để trộm cắp tài sản của người dân.
Cả ba thống nhất để Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tùng và Đạt vào lấy tài sản.
Khuya ngày 23 tháng 4, trên đường Nguyễn Trung Ngạn, nhóm này đã đột nhập vào một ô tô.
Lấy được một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng, chia nhau mua điện thoại đời mới.
Dây chuyền vàng để đeo và tiêu xài cá nhân, thậm chí cho tiền cả người thân, bạn bè. Bắt đầu từ ga Đà Nẵng là 12 giờ đi dọc các tuyến đường để mở cửa ô tô. Kêu nhà.
Truy thu toàn bộ số tang vật. Trên đây chỉ là một trong số những vụ án về trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian qua.
Mà công an quận Cẩm Lệ và công an các đơn vị địa phương của Đà Nẵng phát hiện được.
Sự chủ quan và mất cảnh giác của người dân dẫn đến việc đột nhập, trộm cắp của kẻ gian.
Chúng tôi muốn khuyến cáo với người dân, thứ nhất là hạn chế việc là cung cấp thông tin thể hiện rằng việc.
Cẩn trọng và cảnh giác là vấn đề cốt lõi trước thủ đoạn của các loại tội phạm. Rồi, cụ này là cũng đột nhập từ phía sau vào.
Cụ thể hơn, đối với tội phạm trộm cắp, không tạo điều kiện, không chủ quan vẫn là vấn đề cốt lõi.
Để mỗi người dân tự phòng, tự bảo vệ lấy tài sản của mình trước thủ đoạn của các đối tượng.
Rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Thuộc Công an tp Hồ Chí Minh đã tiếp nhận tin báo cháy nhà dân ở địa chỉ số 18 đường Lê Sao.
Phường Phú Thạnh, quận Tân Phú. Vụ cháy đã làm một người chết, hai người bị thương.
Các nạn nhân đều là thanh niên còn trẻ tuổi.
Lực lượng chức năng đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Bình và Tân Phú xuất 7 xe cứu hỏa cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại thời điểm có mặt, căn nhà 3 tầng, một trệt và 2 tầng đã chìm trong biển lửa đỏ rực.
Sau gần 2 giờ đồng hồ tiếp cận, đám cháy mới được lực lượng chức năng chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm một người chết và hai người bị thương.
m hai diện tích căn nhà bị cháy rụi cùng nhiều tài sản.
Hiện nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.